Từ xa xưa, thuốc nam đã là phương thức chữa bệnh hiệu quả, phổ biến và được nhiều người Việt sử dụng.
Và giữa những bộn bề tấp nập của thủ đô Hà Nội, một vườn thuốc nam đã tồn tại 60 năm nay với tên gọi Hợp tác xã Thuốc Nam Chùa Bộc.
Nơi đây không chỉ được trồng rất nhiều các loại cây thuốc nam mà còn là nơi lưu giữ và sản xuất nhiều bài thuốc nam phục vụ người dân.
Nằm trên con phố đông đúc Chùa Bộc, bước vào hợp tác xã, ai cũng có cảm giác thư thái bởi mùi hương của những cây thuốc nam còn tươi mới, của những bài thuốc đang được chế biến.
Hợp tác xã thuốc Nam có nguồn gốc là vườn thuốc Nam được trồng để phục vụ sinh viên y thời kháng chiến chống Mỹ, sau này phát triển thành hợp tác xã thuốc Nam do Sở Y tế cấp phép từ năm 1900.
Mặc dù không quá rộng lớn nhưng ở đây trồng tới 52 vị thuốc nam như cây mía giò, hương nhu.
hợp tác xã thuốc nam có nguồn gốc là vườn thuốc nam được trồng tới năm mươi hai vị thuốc nam như cây mía giò hương nhu
Cầu của người dân, hợp tác xã còn chế biến 11 loại cao, từ đó chế ra 11 loại thuốc viên trị bệnh dựa trên các bài thuốc nam đã được chứng nhận.